Tắm cho trẻ thì ta cũng không nên dùng nước quá nóng và tắm quá lâu. Và một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ. Đến đây, thời lượng của chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày mai, các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội sẽ hướng dẫn các bậc phụ huynh phân biệt giữa vàng da sinh lý và vàng da bệnh lý ở trẻ sơ sinh.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.